Chiều nay, trước tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng do ủn ứ rác gây ra.
Và việc một số người dân tiếp tục chặn xe chở rác vào khu liên hợp xử lý chất thải Sóc Sơn, huyện Sóc Sơn.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã chủ trì cuộc họp.
Nghe ý kiến toàn diện và từ cơ sở để giải quyết vấn đề.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, nêu các vấn đề còn tồn tại như hợp đồng thu gom rác.
Xử lý nước thải chưa được ký, công tác điều phối quản lý vận hành chưa tốt.
Các đơn vị chưa làm hết sức mình, còn bị động, không giải quyết căn cơ các vấn đề, công tác thanh tra kiểm tra thiếu kịp thời.
Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu từng sở ngành phải xem xét, nhìn nhận lại trách nhiệm của mình.
Bởi ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người dân khu vực.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị trong thời gian ngắn nhất vận động, tuyên truyền.
Thuyết phục người dân tự giác bỏ chặn xe rác vào khu vực bãi rác Nam Sơn.
Còn những trường hợp lợi dụng tình hình, lôi kéo, xúi giục, cố tình gây rối phải xử lý nghiêm.
Bên cạnh đó tiếp tục giải quyết vấn đề liên quan đến bảo hiểm y tế và nước sạch cho người dân tại khu vực.
Về các cơ chế chính sách giải phóng mặt bằng.
Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu giải quyết ở mức cao nhất cho người dân trong khuôn khổ pháp luật và quy định của thành phố.